Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ án mạng nghiêm trọng vừa xảy ra tại thôn 2, xã Chư Á, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Khiến hai vợ chồng tử vong tại nhà riêng.
Theo đó, vào khoảng 10 giờ sáng nay, người dân phát hiện ông Phan Huy Năm, 55 tuổi tử vong trong tư thế treo cổ.
Vợ ông Năm là bà Nguyễn Thị Bích Thủy, 55 tuổi, tử vong với nhiều vết chém vùng mặt nên đã trình báo lực lượng chức năng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đang phối hợp với công an thành phố Pleiku điều tra làm rõ vụ án mạng trên.